Thưa quý vị, các cơ sở kinh doanh dịch vụ như massage, spa, làm đẹp, quán bar, vũ trường.
Câu lạc bộ khiêu vũ và karaoke sẽ được hoạt động trở lại ở vùng cấp độ dịch 1, 2, 3.
Và không hoạt động ở cấp độ 4.
Đây là một trong những quy định đáng chú ý vừa được Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.
Ký quyết định ban hành về các biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả COVID-19.
Về điều kiện chung là người làm việc và tham gia các hoạt động phải tiêm đủ liều vaccine.
Hoặc f đã khỏi bệnh hoặc có giấy xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ.
Người thuộc diện phải tiêm vaccine nhưng không thể tiêm do có chống chỉ định.
Phải có giấy xác nhận của cơ quan y tế về chống chỉ định.
Theo quy định, các cơ sở kinh doanh dịch vụ như massage, spa, làm đẹp, quán bar, vũ trường.
Câu lạc bộ khiêu vũ, karaoke được hoạt động tại các phường xã thị trấn cấp độ 1.
Được hoạt động theo bộ tiêu chí an toàn của chính phủ và thành phố.
Với cấp độ 2, các cơ sở này được hoạt động tối đa 50 công suất cùng một thời điểm.
Ở cấp độ 3, trừ dịch vụ ba vũ trường, câu lạc bộ khiêu vũ, karaoke.
Các loại hình còn lại được hoạt động tối đa 25% công suất.
Cũng theo bộ quy định mới ban hành này, các loại hình vận chuyển hành khách bằng xe máy.
Loại dùng công nghệ có đăng ký được hoạt động ở cấp độ 1 và 2.
Riêng khu vực cấp độ dịch 2 hoạt động không quá 50% số xe của từng đơn vị.
Xe ôm truyền thống chỉ được hoạt động ở vùng cấp độ 1, cấp 2, 3, 4 ngưng hoạt động.
Với hoạt động giáo dục đào tạo trực tiếp, tp hcm cho phép hoạt động ở cấp độ một, hai.
Và ngừng hoạt động ở vùng có cấp độ bốn.
Riêng với vùng cấp độ 2, 3, thời gian, số lượng học sinh và một số hoạt động phải ngừng.
Theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo, kết hợp dạy và học trực tuyến qua truyền hình.